Hiện nay chăn nuôi quy mô trang trại đang phát triển nhanh tại Việt Nam.
Tuy nhiên, bên cạnh lợi ích kinh tế thì vấn đề người chăn nuôi quan tâm là cần có giải pháp xử lý chất thải rắn sau chăn nuôi, tránh gây ô nhiễm môi trường.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn đã tổ chức hội thảo đánh giá công nghệ xử lý chất thải chăn nuôi quy mô trang trại.
Nhằm tìm kiếm giải pháp xử lý chất thải chăn nuôi hiệu quả nhất.
Theo Cục Chăn nuôi, bình quân mỗi năm, ngành chăn nuôi cả nước thải ra môi trường 88 triệu tấn chất thải.
Nhưng chỉ có 53% số hộ áp dụng biện pháp xử lý chất thải.
Trong đó chủ yếu vẫn là hầm bioga với hạn chế lớn về xử lý môi trường khi chăn nuôi với quy mô lớn.
Tại hội thảo đã giới thiệu giải pháp mới trong xử lý chất thải chăn nuôi, đó là tách ép chất thải rắn.
Ủ compost làm phân hữu cơ cho trồng trọt và tận dụng triệt để nguồn nước thải.
Để tưới cây trồng thay vì xả ra môi trường.
Dự án cũng đề xuất một cái chuyển hướng trong xử lý chất thải chăn nuôi quy mô trang trại. Thay vì chúng ta xử lý nước thải chăn nuôi để đạt cái quy chuẩn 62 để xả xuống nguồn nước, thì chúng tôi đề nghị sẽ xử lý cái nước thải chăn nuôi đó để đạt cái quy chuẩn của nước tưới tiêu theo cái quy chuẩn 39 để sử dụng cho các cái trang trại trồng trọt, sử dụng cho mục đích trồng trọt. Thì đây là cái hướng đi của dự án vừa giúp giảm cái chi phí.
Sự sáng tạo của cái dự án này đó là nghiên cứu ra các cái thành phần chế phẩm và cái thời gian để chúng ta ủ thành các cái loại phân bón.
Thì nó ngắn hơn và chất lượng phân bón nó tốt hơn.
Dùng cái máy tách ép phân ấy thì nó sẽ giải quyết được cái lượng phân hàng ngày của cái đàn lợn thải ra là được ép tách ra.
Sau đó thì ủ với một số các sản phẩm nữa để làm phân bón.
Thì phân bón đây là một cái loại phân bón có thể nói là đặc biệt tốt đối với các loại cây trồng.
Cục Chăn nuôi đang tổng hợp, đánh giá toàn diện những công nghệ xử lý chất thải mới.
Để tiến tới xây dựng chiến lược chung về quản lý chất thải chăn nuôi và xử lý chất thải chăn nuôi.
Từ nay đến năm 2020 và những năm tiếp theo.
Với mục tiêu tạo hành lang pháp lý để việc quản lý chất thải chăn nuôi ngày càng tốt hơn.
Đảm bảo hài hòa lợi ích kinh tế và vấn đề vệ sinh môi trường của nông hộ, chủ trang trại chăn nuôi.